Trước tình trạng nhiều loại phương tiện đã hết niên hạn sử dụng vẫn được đưa vào lưu thông trên đường phố.
Gây nguy cơ mất an toàn giao thông và làm gia tăng ô nhiễm môi trường.
Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh vừa yêu cầu phải xử lý nghiêm để chấm dứt tình trạng trên.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu các lực lượng chức năng, đặc biệt là công an thành phố và Sở Giao thông Vận tải.
Tăng cường kiểm tra, kiểm soát và xử lý nghiêm đối với hành vi điều khiển các loại phương tiện quá niên hạn sử dụng.
Lưu thông trên các tuyến đường của thành phố, đồng thời tổ chức điều tra và khởi tố những đối tượng có hành vi làm giấy tờ giả.
Để đưa xe ô tô hết niên hạn sử dụng vào hoạt động trên địa bàn.
Thành phố cũng đề nghị các quận huyện vận động các cơ sở đóng mới, sửa chữa xe ô tô trên địa bàn.
Không tiếp tay cho hành vi phục chế, tân trang các loại xe ô tô đã hết niên hạn sử dụng.